Bản có sách giáo khoa lớp 1 đã được phê duyệt, cung cấp sách giáo khoa đến các địa phương kịp thời. Bên cạnh đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các nhà xuất bản thực hiện các thủ tục để kịp thời công bố giá của mỗi cuốn sách giáo khoa lớp 1 trước ngày 15 tháng 2 năm 2000.
Nghị định quy định về chính sách hỗ trợ tiền đóng học phí, chi phí sinh hoạt đối với học sinh sinh viên sư phạm vừa được Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra lấy ý kiến.
Theo dự thảo, sinh viên sư phạm được nhà nước hỗ trợ 3,63 triệu đồng một tháng để chi trả chi phí sinh hoạt trong thời gian học tập tại trường.
Cụ thể, mức hỗ trợ 3,63 triệu đồng một tháng bao gồm.
Hỗ trợ tiền đóng học phí bằng mức thu học phí của cơ sở đào tạo, tối đa không vượt mức trần học phí theo quy định của chính phủ.
Và mức hỗ trợ chi phí sinh hoạt được áp dụng thống nhất trong năm học và hàng năm được điều chỉnh theo tốc độ tăng của chỉ số giá tiêu dùng năm trước liền kề với năm học hiện tại.
Thời gian hỗ trợ tính theo số tháng thực tế học tập tại trường nhưng không quá 10 tháng một năm học.
Mức lương của sinh viên mới ra trường năm 2020 tại các doanh nghiệp thấp nhất là 3.284.900 đồng một tháng đến 4.729.400 đồng một tháng.
Tùy theo vùng.
Theo Bộ luật Lao động 2012, người sử dụng lao động cần phải bảo đảm mức lương của người lao động không được thấp hơn mức lương tối thiểu do chính phủ quy định.
Tại Nghị định 90/2019, mức lương tối thiểu vùng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 áp dụng đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động tăng trung bình 5,5% so với năm 2018.
Đối với người đã qua học nghề, đào tạo nghề, người có bằng đại học, người đã được cấp văn bằng, chứng chỉ trình độ sơ cấp, trung cấp, cao đẳng.
Tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Mức lương tối thiểu phải cao hơn ít nhất 7%.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ mở chiến dịch thanh tra về bảo hiểm xã hội và bảo hiểm thất nghiệp đồng loạt tại các tỉnh, thành phố trên cả nước trong năm 2019.
Theo đó, hai đối tượng sẽ được chú trọng để thanh tra là các doanh nghiệp nợ thời gian ngắn nhưng số tiền nợ nhiều và doanh nghiệp nợ thời gian dài nhưng số tiền ít, gây ảnh hưởng đến quyền lợi của người lao động.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký tuyên bố gia tăng các mức thuế.
Đối với sản phẩm nhôm và thép nhập khẩu của một số nước.
Theo đó, Mỹ sẽ tăng thêm 25% thuế đối với thép và 10% đối với nhôm so với mức hiện tại.
Trừ Argentina, Australia, Brazil, Canada, Mexico và Hàn Quốc sẽ không phải chịu mức thuế tăng thêm này đối với mặt hàng thép.
Các nước Argentina, Australia, Canada và Mexico được miễn mức tăng thuế bổ sung đối với mặt hàng nhôm.
Theo ông Donald Trump, các mức thuế này nhằm giúp tăng cường sản xuất trong nước.
Một vấn đề mà ông cho rằng sẽ tác động đến an ninh quốc gia. Thưa quý vị.